Mời quý vị đến với phần điểm các chính sách mới sẽ có hiệu lực trong năm 2022. Nghị định số 07/2021 NDCP về chuẩn nghèo đa chiều thay thế cho quyết định số 59/2015 QĐ-TTg.